Đã có thêm 2 ca tử vong tại Hàn Quốc do dịch COVID-19, nâng tổng số trường hợp tử vong tại đây lên 8 người.
Và theo số liệu cập nhật mới nhất, số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 ở Hàn Quốc đã tăng lên tới 833 người.
Trong đó hai tâm dịch là thành phố Daegu và tỉnh Gyeongbuk ghi nhận 681 trường hợp.
Một trong hai nạn nhân tử vong là một người đàn ông 62 tuổi qua đời tại bệnh viện Đài Nam, huyện Cheongdo.
Trước diễn biến nhanh chóng của dịch bệnh, chính phủ Hàn Quốc điều chỉnh một loạt các quy tắc phòng ngừa.
Trong đó yêu cầu tự cách ly, nghỉ ngơi trong nhà từ 3 đến 4 ngày nếu phát hiện các triệu chứng.
Sử dụng xe cá nhân khi đến các cơ sở y tế, bắt buộc khai báo diễn biến quá trình mắc các triệu chứng.
Nhất là lịch sử du lịch ra nước ngoài, tiếp xúc với những người có triệu chứng COVID-19.
Bộ Tư pháp Hàn Quốc cũng quyết định tự động gia hạn thị thực cho người nước ngoài trong thời gian từ nay tới 29 tháng 4 để hạn chế tiếp xúc xã hội.